dành thêm hai huy chương vàng ở các hạng cân năm mươi bảy sáu mươi kg nữ của bùi thị hải yến
Phong ở hạng cân 60 kg khi gặp đối thủ của Trung Quốc Wang Wenfeng. Dù.

Trong đó huy chương vàng của Bùi Thị Hải Yến là khá bất ngờ khi thắng knock out võ sĩ của Thái Lan Chen Chiza. Em thấy em còn về kỹ thuật em còn thua đối thủ rất là nhiều, nhưng mà cái đấy nào cũng là do may mắn. Các huy chương vàng còn lại của đoàn thể thao Việt Nam về môn bi sắt nội dung đôi nam nữ với chiến thắng 13-3 trước đội tuyển Lào và nội dung biểu diễn Jiu-Jitsu đôi nữ của hai vận động viên Nguyễn Minh Phương và Hoàng Thị Lan Hương. Tính đến 19 giờ ngày hôm qua 26 tháng 9, đoàn thể thao Việt Nam đã giành được
Trong đó có 9 huy chương vàng, 12 huy chương bạc và 18 huy chương đồng xếp ở vị trí thứ hai.
Với việc giành được 8 huy chương vàng ở nội dung Muay Thái.
Đoàn Thái Lan đã vươn lên vị trí nhất toàn đoàn với 34 huy chương các loại.
Xếp ở vị trí thứ ba là đoàn vận động viên Trung Quốc với 18 huy chương.
Tính đến hết ngày thi đấu thứ hai của đại hội đã có 30 trên 45 đoàn giành được huy chương.
Cử viên Tổng thống Mỹ tranh luận trực tiếp.
Lãnh tụ Cuba Fidel Castro xuất hiện trên truyền thông nhà nước.
Cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên giữa ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton.
Và đối thủ bên phía Đảng Cộng hòa Donald Trump đã bắt đầu vào lúc 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Tại Đại học Hofstra ở thành phố New York.
đây được coi là cơ hội của đảng cộng hòa donald trump
Để hai ứng cử viên này cải thiện hình ảnh và thu hút lá phiếu của những cử tri còn do dự.
Cuộc tranh luận được dự đoán sẽ thu hút số lượng khán giả đông đảo, phá vỡ kỷ lục 80 triệu người.
Theo dõi cuộc tranh luận giữa ứng cử viên Ronald Reagan với Tổng thống đương nhiệm khi đó là ông Jimmy Carter vào năm 1990.
Sự hấp dẫn của cuộc tranh luận kéo dài 90 phút này có lẽ đến từ sự tương phản về tính cách.
Cũng như bề dày kinh nghiệm trên chính trường của hai ứng cử viên.
Cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình đầu tiên cũng là cơ hội để hai ứng cử viên cải thiện hình ảnh trong mắt cử tri Mỹ.
Theo các cuộc khảo sát mới đây nhất, bà Clinton chỉ dẫn trước ông Trump một khoảng cách rất hẹp.
Và 1/3 số người Mỹ được hỏi cho biết diễn biến cuộc tranh luận sẽ có tác động đáng kể đến lá phiếu của họ.
Theo truyền thông Mỹ, bà Clinton dành nhiều thời gian tập dượt cho cuộc tranh luận.
Trong khi ông Trump nghỉ ngơi, thả lỏng trước khi bước vào cuộc tranh luận.
lãnh tụ cách mạng cuba fidel castro xuất hiện trên truyền thông nhà nước
Castro xuất hiện trên truyền thông nhà nước lần thứ ba trong chưa đầy một tuần qua.
Đây là một trong số những dịp ít ỏi ông xuất hiện kể từ sau khi tuyên bố nghỉ hưu.
Dù vẫn tiếp tục đóng góp công sức vào sự nghiệp xây dựng đất nước.
Trong ba bức ảnh được công bố trên truyền thông nhà nước là hình ảnh lãnh tụ Fidel Castro.
Tiếp Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tại tư gia trước đó một ngày.
Trong tuần qua, lãnh tụ Fidel Castro cũng xuất hiện trong những bức ảnh riêng rẽ.
Chụp với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Trong thời gian hai nhà lãnh đạo này thăm Cuba.
Trước đó, lần xuất hiện trước công chúng gần đây nhất của ông là hôm 13 tháng 8 khi ông bước sang tuổi 90.
Sau 49 năm lãnh đạo Cuba, năm 2008, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã chính thức tuyên bố nghỉ hưu.
Và thôi giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Tuy nhiên, dù không trực tiếp lãnh đạo đảng và nhà nước Cuba.
Ông vẫn tiếp tục đóng góp công sức của mình vào sự nghiệp xây dựng đất nước.
Cùng ngày, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường vừa rời thủ đô La Habana.
Kết thúc chuyến thăm chính thức tới Cuba, sau khi ông đã có cuộc hội kiến.
Với lãnh tụ cách mạng Fidel Castro và ký kết một số thỏa thuận hợp tác giữa hai nước trong nhiều lĩnh vực.
Trước khi rời đảo quốc Caribe, ông Lý Khắc Cường đã có cuộc hội kiến với lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Trong đó, Thủ tướng Trung Quốc bày tỏ sự hài lòng với chuyến thăm.
Sự ngưỡng mộ đối với lòng yêu nước của nhân dân Cuba.
Và ca ngợi những thành tựu đạt được trên nhiều lĩnh vực của Cuba.
Nhân chuyến thăm, hai nước đã ký kết 30 thỏa thuận hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Ngoài ra, hai bên cũng ký thỏa thuận về việc Trung Quốc xóa nợ cho Cuba.
Và cung cấp bốn khoản tín dụng mới cho các dự án sẽ được triển khai tại đảo quốc này.
Theo thống kê chính thức của Cuba, Trung Quốc là đối tác thương mại hàng hóa lớn nhất của nước này.
Trong năm 2015 với giá trị trao đổi vượt mức 2 tỷ đô la.
Ông Boris Johnson đã thực hiện chuyến thăm đầu tiên tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Cương vị Ngoại trưởng Anh.
Động thái này càng cho thấy mối quan hệ gắn kết giữa hai nước trong thời điểm hiện tại.
Khi Thổ Nhĩ Kỳ và EU đang có những bất đồng ngoại giao sau vụ đảo chính ngày 15 tháng 7 vừa qua.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, Ngoại trưởng Johnson đã tới thăm một trại tị nạn của người Syria.
Ở phía đông nam, gần biên giới Syri.
Dự kiến ông sẽ tới thủ đô Ankara và có các cuộc thảo luận với giới chức nước sở tại.
Trong đó có Tổng thống Recep Tayyip Erdogan và Thủ tướng Binali Yildirim.
Cũng như đại diện các nhóm đối lập Syri.
Theo giới chức Thổ Nhĩ Kỳ, Ngoại trưởng Johnson cũng sẽ đến thăm trụ sở quốc hội nước này.
Ở thủ đô Ankara, nơi bị hư hại nghiêm trọng do các vụ không kích vào đêm đảo chính bất thành 15 tháng 7 vừa qua.
Phát biểu trên trang mạng Twitter, Ngoại trưởng Johnson khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ là đối tác quan trọng đối với nước Anh.
Trong khi đó, giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cũng khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ giữa Ankara, London.
Chuyến thăm này của Ngoại trưởng Johnson là chuyến thăm của một quan chức cấp cao nhất của Anh tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Kể từ sau sự kiện ngày 15 tháng 7 vừa qua.
Trong khi đó, Nhật Bản và Mỹ vừa ký kết thỏa thuận thu nhận và dịch vụ tương hỗ sửa đổi.
Nhằm thúc đẩy hợp tác hậu cần giữa các lực lượng hai nước.
Theo thỏa thuận cũ, lực lượng phòng vệ Nhật Bản có thể cung cấp quân nhu cho quân đội Mỹ.
Trong đó có thực phẩm, dầu mỏ, cũng như vận tải và những dịch vụ khác như các hoạt động hỗ trợ hậu cần.
Tuy nhiên, việc cung cấp đạn dược bị giới hạn trong các trường hợp khẩn cấp quân sự ảnh hưởng tới Nhật Bản.
Trong khi đó, thỏa thuận sửa đổi sẽ cho phép cung cấp đạn dược một cách linh hoạt hơn.
Căn cứ theo luật an ninh mới của Nhật Bản, vốn có hiệu lực từ tháng 3 vừa qua.
Các loại vũ khí sẽ được tiếp tục bị loại trừ trong số các nhu yếu phẩm được cung cấp.
Theo kế hoạch, thỏa thuận sửa đổi này cần được Quốc hội Nhật Bản thông qua.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đang có chuyến thăm chính thức 4 ngày tới Nhật Bản.
Chuyến thăm nhân dịp hai nước đã kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Được kỳ vọng sẽ giúp thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Cũng như xúc tiến đầu tư các dự án hạ tầng.
Với tư cách là quốc gia đứng đầu châu Á về tổng vốn đầu tư vào Nhật Bản.
Singapore đang được kỳ vọng sẽ tiếp tục đẩy mạnh hoạt động kinh tế tại Nhật Bản.
Trong bối cảnh Tokyo đang xúc tiến hàng loạt chương trình khuyến khích đầu tư nước ngoài vào Nhật Bản.
Bên cạnh đó, nhằm thúc đẩy hoạt động đầu tư các dự án hạ tầng ở nước ngoài.
Trong khuôn khổ chương trình Abenomics giai đoạn 2.
Chuyến thăm của Thủ tướng Lý Hiển Long được dự kiến sẽ tạo đà thuận lợi cho Nhật Bản.
Được trao quyền thực hiện dự án đường sắt tốc độ cao Singapore Kuala Lumpur.
Trong khuôn khổ kế hoạch phát triển công nghệ đường sắt Shinkansen tại Singapore.
Về phần mình, Nhật Bản hy vọng hai nước sẽ hợp tác chặt chẽ.
Trong việc thúc đẩy Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP mà hai nước là thành viên sáng lập.
Chuyến thăm chính thức Nhật Bản lần này của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Được nhận định không chỉ đánh dấu một chặng đường hợp tác chặt chẽ suốt 50 năm qua.
Mà còn tạo đà cho mối quan hệ hai nước phát triển hơn nữa trong tương lai.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.